Một vụ trồng hơn 650 cây cần sa trong dãy cà phê vắng ở thôn 4 xã E Nam.
Vừa được công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Tại đây, tổ công tác bắt quả tang Nguyễn Sáu đang trồng trái phép cây cần sa tại vườn rẫy của mình.
Tại hiện trường kiểm đếm được hơn 650 cây cần sa đã cao từ 10 cm đến 1,85 m cùng một số vật dụng liên quan.
Khám xét nhà của đối tượng Sáu, tổ công tác phát hiện một gói chứa thảo mộc khô.
Đối tượng cho biết là cần sa khô hái được từ số cây đã trồng trong rẫy.
Rồi mang phơi khô, nấu nước cho gà và bò uống.
Hiện công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý đối tượng Nguyễn Sáu theo quy định của pháp luật.